Trên thế giới có tuổi đời 1.000 năm lại chứa đựng trong mình truyền thống lịch sử hào hùng và truyền thống văn hóa đặc sắc sánh tầm quốc tế.
Nên năm 2010, Thăng Long Hà Nội đã được UNESCO công nhận ba di sản thế giới.
Tương truyền, làng Phù Đổng, huyện Gia Lâm là quê hương của Thánh Gióng, vị anh hùng nhỏ tuổi.
Một vị thần lớn trong hàng tứ bất tử của Việt Nam.
Truyền thuyết kể rằng lên 3 tuổi, Gióng chỉ ngồi yên một chỗ, chẳng nói chẳng cười.
Một hôm, nghe tiếng sứ giả loan tin tìm người tài đánh giặc Ân cứu nước.
Đột nhiên gióng cất tiếng, nhờ sứ giả xin vua ban cho ngựa sắt, roi sắt, giáp sắt.
Gióng ăn rất khỏe, phút chốc trở thành người lực lưỡng, cưỡi ngựa, mặc giáp sắt, xông ra trận.
Roi sắt gãy, gióng nhổ bụi tre đằng ngà đánh giặc.
Giặc tan, gióng bái vọng mẹ rồi bay về trời.
Hàng năm, nhiều địa phương ở Hà Nội mở hội tưởng niệm nhớ ơn.
Lớn nhất là hội Gióng Phù Đổng và Sóc Sơn.
Chính hội diễn ra vào ngày mùng 9 tháng 4 âm lịch hàng năm.
Lễ hội là màn trình diễn nghệ thuật dân gian rất độc đáo.
Có các vai như các ông Hiệu là các tướng của ông Gióng.
Có phù giá nội, phù giá ngoại là binh lính chính quy của ông Gióng.
Giặc ân do các cô gái thủ vai, y phục đẹp, có người hầu, có tán, có lọng tre.
Lễ hội có màn múa hổ độc đáo do phường Ải Lao, còn gọi là phường Tùng Choạc, làng Hội Xá trình diễn.
Trong lễ rước nước, tất cả quân tướng của ông Gióng đều tham gia.
Nước được lấy từ đền Mẫu rước về đền Thượng để rửa khí giới và cúng tế.
Đám rước khởi hành với đủ nghi trượng.
Phường Bát Âm, trống, chiêng cùng quân tướng của ông Gióng.
Ngày mùng 9 diễn ra lễ chính.
Mở đầu là lễ rước cờ từ đền Mẫu về đền Thượng, tiếp đến là nghi lễ quân sự.
Toàn bộ trận đánh oai hùng được tượng trưng bằng hai lần múa cờ của ông hiệu cờ.
Tại Đống Đàn và Soi Bia, nơi ông Gióng đánh thắng giặc Ân.
Với những giá trị văn hóa độc đáo, mang tính dân gian rộng lớn có từ lâu đời.
Năm 2010, Hội gióng Phù Đổng Sóc Sơn đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của thế giới.
Văn Miếu Quốc Tử Giám là một công trình văn hóa tiêu biểu của Thăng Long Hà Nội.
Được xây dựng năm 1070, là trường đại học đầu tiên của Việt Nam.
Sau cổng chính có tên Văn Miếu Môn là Đại Trung Môn, rồi đến Khuê Văn Các.
Tiếp đến là khu Văn Miếu.
Nơi thờ các bậc hiền tài, trong đó có Khổng Tử và các học trò của ông.
Sau Văn Miếu là khu Thái học, nơi thờ tư nghiệp Chu Văn An.
Xưa kia, nơi đây là trường học của con em nhà quyền quý và của các nho sinh xuất sắc.
Năm 1484, vua Lê Thánh Tông cho dựng bia tiến sĩ khắc danh những người đỗ tiến sĩ.
Từ khóa thi năm 1442 trở đi.
Nay chỉ còn lại 82 tấm bia tiến sĩ, khắc tên 1.307 vị tiến sĩ.
Đỗ từ các năm 1442 tới 1779, chủ yếu thuộc các triều Lê, Mạc.
Hoa văn trang trí trên các tấm bia và hình dáng hài hòa của các chú rùa.
Cõng trên mình tấm bia đá đã khắc họa lại nét tinh túy của một nền mỹ thuật rực rỡ.
Tiến sĩ Văn Miếu là kho tư liệu quý hiếm, chứa đựng những tư tưởng lớn đầy chất nhân văn của những bậc hiền tài.
Trong tấm bia đầu có khắc câu "Hiền tài là nguyên khí của quốc gia".
Qua các văn bia còn thấy truyền thống hiếu học của người Việt và tên tuổi của nhiều danh nhân.
Có công lớn trong lịch sử như Ngô Thì Nhậm, Lương Thế Vinh, Cao Bá Quát, vân vân.
Với những giá trị hàm chứa tính xác thực độc đáo duy nhất.

10, 82 bia tiến sĩ tại Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Được UNESCO công nhận là di sản tư liệu thế giới trong chương trình Ký ức thế giới.
Cách đây đúng 1.000 năm, vua Lý Thái Tổ đã rời đô từ Hoa Lư, Ninh Bình về đây, đặt tên là Thăng Long.
Kinh thành Thăng Long xưa có diện tích trên dưới 140 ha, được xây dựng theo một tổng thể.
Kiến trúc chặt chẽ khoa học.
Trải qua nhiều biến thiên lịch sử, khu trung tâm Hoàng thành Thăng Long nay chỉ còn sót lại một số công trình kiến trúc như Đoan Môn, nền điện Kính Thiên, Hậu Lâu và Bắc Môn.
Từ năm 1986, qua nhiều lần khai quật, các nhà khảo cổ đã tìm thấy nhiều di tích và hàng triệu.
Di vật quý, có sự tiếp nối liên tục theo dòng lịch sử hơn 1.000 năm, bao gồm tầng trên cùng là một phần của thành Hà Nội thế kỷ 19, bên dưới là dấu tích cung điện thời Lý, Trần, dưới nữa là một phần đông cung nhà Lê và dưới cùng là phần phía đông thành Đại La, cùng nhiều di vật thuộc thời nhà Đường, Trung Quốc.
Có kiến trúc rộng hàng nghìn mét vuông với những bệ chân cột lớn bằng đá tảng và hệ thống thoát nước khá khoa học.
Có thể suy đoán đó là những công trình thuộc Hoàng cung thời Lý, Trần, Lê, vì các dấu tích này khá phù hợp với nhiều điều được sử cũ ghi lại về các cung điện, lầu gác, chùa quán xây quanh điện Càn Nguyên, sau đổi tên là Điện Kính Thiên.

phóng khoáng. Đến thời Lê, tuy có đơn giản hơn trước nhưng lại phong phú về đề tài.
Tại đây cũng tìm thấy 11 giếng nước cổ có niên đại từ thời thuộc Đường cho tới thời Lê, Nguyễn, xuyên suốt thời gian hơn 1.000 năm.
Nhiều loại di vật được sử dụng trong sinh hoạt tại Hoàng cung đã phản ánh mối giao lưu giữa Thăng Long với nhiều vùng miền trong nước và giao lưu với thế giới bên ngoài.
Tại đây, các nhà khảo cổ đã tìm thấy nhiều loại gốm sứ, trong đó có nhiều loại được sản xuất tại ngay hoàng cung.
Nhiều loại được làm tại Hải.
Dương, nhiều loại thuộc hàng gốm sứ cao cấp của Trung Quốc từ thế kỷ thứ 7 đến thế kỷ 19.
Và gốm sứ cao cấp Hizen của Nhật Bản nửa cuối thế kỷ 17.
Ngoài ra, các nhà khảo cổ còn tìm thấy nhiều mảnh gốm có xuất xứ từ Trung Đông.
Riêng gốm sứ Việt Nam có nhiều chủng loại, dáng đẹp, được tráng nhiều loại men độc đáo như men ngọc, men ảnh thanh, men xanh lục, vân vân.
Được trang trí hoa văn đẹp, cầu kỳ, sống động, thuần chất Việt.
Gốm sứ tìm thấy ở đây cho thấy ngay từ thời Lý đã đạt đến mức độ tinh xảo rất cao, không thua kém gốm sứ cao cấp của bất cứ nước nào trong khu vực.
Khu trung tâm Hoàng Thành Thăng Long do đáp ứng được những tiêu chí mang tầm vóc quốc tế như tính điển hình về sự giao lưu văn hóa và các giá trị nhân văn khác với thế giới bên ngoài.
Là minh chứng cho.
Truyền thống văn hóa lâu đời của người Việt định cư ở đồng bằng Bắc Bộ và lưu vực sông Hồng từ thế kỷ thứ 7.
Nơi đây luôn có sự hiện diện liên tục của một trung tâm quyền lực chính trị trải dài hơn 1.000 năm và đã diễn ra nhiều sự kiện lịch sử mang tầm vóc quốc tế.
Nên năm 2010, khu trung tâm Hoàng thành Thăng Long đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Với truyền thống lịch sử văn hóa ngàn năm, Thăng Long Hà Nội cùng với ba di sản thế giới thực sự là niềm vinh dự và tự hào to lớn của thủ đô Hà Nội và của Tổ quốc Việt Nam.